Tỉnh Quảng Nam hiện có hơn 2.000 hecta diện tích nuôi tôm nước lợ. Tuy nhiên, do tình trạng người dân nuôi tự phát.
Không bảo đảm quy trình kỹ thuật nên nhiều năm qua luôn xảy ra tình trạng tôm chết hàng loạt khiến cho người nuôi tôm điêu đứng.
Thực trạng này kéo dài đã gây ảnh hưởng lớn đến hoạt động sản xuất, gây ô nhiễm môi trường và đặt ra nhiều thách thức.
Cho chính quyền của tỉnh Quảng Nam trong việc thực hiện quy hoạch và phát triển nghề nuôi tôm bền vững.
Tháng 11 năm 2018, hơn 90 vạn con tôm thẻ chân trắng của người nuôi tôm huyện Núi Thành bỗng dưng chết trắng hồ.
Hàng trăm triệu đồng tiền vốn của người dân bị thiệt hại.
Còn năm nay, ngay từ đầu vụ, hơn 170 hectare hồ tôm ở Tam Kỳ và Núi Thành bị bệnh chết.
Do nuôi tôm tự phát nên nghề nuôi tôm ở tỉnh Quảng Nam lãi thì ít mà lỗ thì nhiều.
Bên cạnh đó kéo theo nhiều hệ lụy về môi trường.
Rưỡi dậy là 12 giờ ra cái ngó thấy coi như bước xuống ô nộ ô nấy cũng có lúc hết.
Chết hết từ nhỏ chí lớn luôn, không còn một con luôn mà.
Thì cái nhu cầu nuôi tôm của địa phương đây là rất cần thiết.
Nhưng mà về cái môi trường là nuôi nhỏ lẻ là cái xử lý môi trường rất là khó.
Theo các chuyên gia, để tránh rủi ro, Quảng Nam rất cần thực hiện quy hoạch lại hồ nuôi.
Theo hướng tập trung.
Phương án này đảm bảo vùng nuôi tập trung ứng dụng công nghệ cao.
Giúp nguồn nước được xử lý theo quy trình khép kín, ngăn chặn ô nhiễm, kiểm soát dịch bệnh.
Nếu bây giờ làm theo phương pháp này thì chúng ta thấy bên đằng sau đó thì cái nước ở trong ao tôm.
Chúng ta tập trung lại và chúng ta nuôi theo cái quy trình là cái nước thải tuần hoàn khép kín.
Thì nó đảm bảo được là con tôm nó không bị lây nhiễm từ môi trường ngoài.
Cũng như là nó không thải các cái độc tố ra ngoài môi trường ngoài gây ô nhiễm nước.
Xác định là phải sắp xếp lại cái khu vực nuôi tôm và tiến đến là phải theo hình thức là nuôi tôm tập trung.
Liên kết với doanh nghiệp để vừa ổn định đầu ra, vừa ứng dụng các khoa học công nghệ vào trong các cái vùng nuôi tôm này.
Đây là mô hình mà tỉnh Quảng Nam cũng đã trăn trở rất nhiều và thấy rằng nó có tính khả thi.
Mục tiêu đến năm 2030, tỉnh Quảng Nam sẽ thu hẹp gần 700 hectare diện tích nuôi tôm.
Sắp xếp lại tất cả hồ nuôi vào vùng quy hoạch tập trung, xây dựng và kiểm soát chặt chẽ quy trình nuôi tôm.
Theo hướng ứng dụng khoa học công nghệ, đồng thời chấm dứt hoạt động sản xuất nhỏ lẻ gây ô nhiễm.